Thưa quý vị và các bạn, tắc đường đang trở thành vấn nạn tại các đô thị lớn hiện nay, đặc biệt với thủ đô Hà Nội, nơi tập trung đông dân cư sinh sống và làm việc.
Lượng người và phương tiện đổ về các bến xe trong dịp cuối tuần hoặc các kỳ nghỉ lễ tại thủ đô đã gây ra tình trạng ùn tắc giao thông và gây khó khăn cho công tác quản lý bến xe.
Trước thực tế này, từ ngày 2 tháng 1, Sở Giao thông Vận tải tp Hà Nội đã quyết định điều chỉnh luồng tuyến các tuyến xe khách liên tỉnh nhằm giảm áp lực giao thông lên địa bàn thủ đô.
Đến nay, sau hơn 2 tháng thực hiện, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã thực hiện điều chuyển được 628 nốt xe, chiếm 99% kế hoạch thực hiện.
Tuy nhiên, từ 2 tháng trước, vào ngày 30 tháng 12 năm 2016, khi những quy định về việc điều chỉnh luồng tuyến còn chưa được chính thức ban hành.
Thì hàng trăm nhà xe ở bến xe Mỹ Đình chạy tuyến Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Nam Định, Thái Bình bất ngờ dừng hoạt động, phản đối lệnh điều chuyển bến xe nước ngầm.
Ngày 28 tháng 2, hàng trăm xe khách của hai tỉnh Nam Định, Thái Bình thuộc diện được điều chuyển luồng tuyến từ bến xe Mỹ Đình về bến xe nước ngầm đã từ các bến xe ngoại tỉnh.
Đồng loạt để xe rỗng không có khách tiến về Hà Nội nhằm phản ứng việc điều chuyển luồng tuyến của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Chúng tôi được điều chuyển về đây là rất chấp hành, nhưng trong quá trình thời gian phục vụ ở bến xe nước ngầm, mặc dù rất cố gắng, rất duy trì nhưng không hiệu quả.
Mà càng ngày xe dù càng bùng nổ thì chúng tôi coi như là hết con đường.
Theo cái hợp đồng của Sở Giao thông Vận tải Thái Bình với Sở Giao thông Vận tải Hà Nội là đã ký cam kết là 2019 hết hợp đồng.
Nhưng mà do cái điều kiện là Sở Giao thông Vận tải Hà Nội là thuyên chuyển xe của bọn mình từ bến xe.
Mỹ Đình về nước ngầm thì còn 2 năm nữa mới hết.
Nhưng mà như thế này thì bọn mình không có điều kiện để thanh toán cái trả lãi ngân hàng, cho nên là các công ty gần như là phá sản.
Báo Giao thông ngày 16 tháng 1 năm 2017 có bài viết "Sau điều chuyển luồng tuyến vẫn lo xe dù bến cóc".
Báo Gia đình Pháp luật ngày 28 tháng 2 năm 2017 cũng có bài Xe dù tung hoành bến xe Mỹ Đình, cơ quan chức năng ở đâu?
Theo thông tin được cung cấp, nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
Đã liên hệ đến một vài số điện thoại đường dây nóng của các đơn vị kinh doanh vận tải dù.
Như vậy có thể thấy cùng với việc triển khai quyết liệt việc điều chuyển luồng tuyến của hơn 600 nốt xe về bến xe nước ngầm.
Thì có một thực tế vẫn tồn tại, đó là tình trạng xe dù, bến cóc càng hoạt động ngang nhiên và phổ biến hơn rất nhiều.
Gần đây nhất tại cuộc họp ngày 1 tháng 3 do Sở Giao thông Vận tải Hà Nội tổ chức.
Bộ Giao thông Vận tải, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội và các doanh nghiệp vận tải đã có cuộc đối thoại và đưa ra các giải pháp.
Để có thể hài hòa lợi ích giữa doanh nghiệp, người dân và cơ quan quản lý nhà nước.
Đã có hơn 50 doanh nghiệp vận tải hành khách tuyến cố định của các tỉnh Thái Bình, Nam Định, Thanh Hóa, Nghệ An.
Nằm trong diện bị điều chuyển luồng tuyến từ bến xe Mỹ Đình về bến xe nước ngầm, bến xe Yên Nghĩa dự cuộc đối thoại này.
Và theo các doanh nghiệp này, sau hơn 2 tháng bị điều chuyển luồng tuyến, họ không có khách để chở và đang lâm vào tình trạng kinh doanh lỗ.
Đặc biệt, lý giải cho việc không có khách chính là việc hoạt động ngang nhiên của xe dù ở khu vực bến xe Mỹ Đình.
Đã lấy hết khách của các doanh nghiệp làm ăn nghiêm túc.
các doanh nghiệp đã đều bảo vệ các xe đi bến xe nước ngầm bến xe nước ngầm bến xe nước ngầm bến xe nước ngầm bến xe nước ngầm bến xe nước ngầm bến xe nước ngầm bến xe nước ngầm bến xe nước ngầm bến xe nước ngầm
Trước đây chỉ có 50-70 xe ở Thanh Hóa thôi, nhưng sau 2 tháng điều chuyển Thanh Hóa bây giờ có tới hàng trăm, hơn trăm con xe đi bô xi, kể cả xe biển Hà Nội và biển Thanh Hóa.
Bây giờ luồn lách xuống đến tận gia đình để đón khách.
Luồn lách đến tận khu phố để trả khách và đón khách.
Thì ai còn có nhu cầu đến với xe nữa.
Đúng một thực trạng là xe dù bến cóc hiện nay cũng là một vấn đề.
Tuy nhiên không phải là chúng tôi không kiểm tra xử lý.
Không giải quyết đâu. Để báo cáo trong cái báo cáo tổng hợp.
Chứ không phải là chúng tôi là bao che cho những cái vấn đề xe dù bến cóc.
Mà xe dù bến cóc hiện nay là một thực tế.
Đúng, hiện nay có một cái trùng luồng tuyến.
Giữa cái bến Giáp Bát và bến nước ngầm.
Cùng một tỉnh.
Hiện nay là Nam Định này, Thái Bình này, Ninh Bình, Thanh Hóa.
Thì vừa Giáp Bát có, vừa nước ngầm có.
Thì rõ ràng nó có.
Mà việc này đồng chí Chủ tịch Ủy ban thành phố cũng đã giao cho chúng tôi nghiên cứu sắp xếp rồi.
Sau cái đợt này chúng tôi phải nghiên cứu sắp xếp.
Là cố gắng là một tỉnh chỉ đi ở từ một bến xe thôi.
Đấy, thì cái này là chúng tôi.
Vẫn đang cùng với Vụ Vận tải, cùng với Tổng cục Đường bộ chúng ta rà soát.
Ông Nguyễn Hồng Trường, Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải.
Đã đứng lên để trực tiếp trả lời những kiến nghị của doanh nghiệp.
Và theo đó, ông cho rằng.
Cần phải tìm ra nguyên nhân vì sao không có khách ở bến xe nước ngầm.
Cũng như có giải pháp để chống xe dù.
Chứ không thể quay lại hoạt động ở bến xe Mỹ Đình được.
Thứ nhất là gì?
Tạm dừng cái vấn đề cấp xe hợp đồng.
Cái thứ hai là sẽ giao cho thanh tra.
Phối hợp với.
Công an kiểm tra toàn bộ.
Các cái xe hợp đồng hiện nay, các cái xe hợp đồng hiện nay.
Và các cái xe dù bến cóc hiện.
Nếu như có.
Cái hiện trường là.
Thì cái kiên quyết.
Là xử lý bằng cách là thu hồi giấy phép.
Bên cạnh đó, lãnh đạo.
Bộ Giao thông Vận tải cũng hứa sẽ tập hợp.
Ý kiến của doanh nghiệp để trình lên Thủ tướng.
Chính phủ trước ngày mười tháng 3 sắp tới.
Và sẽ có những quyết định tiếp theo.
Vấn đề phân luồng tuyến là chủ trương.
Đúng đắn nhằm góp phần giảm.
Ùn tắc, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên địa bàn thủ đô.
Tuy nhiên, hiện thực hóa chủ trương này.
Thì rất cần những giải pháp đồng bộ.
Và quyết liệt để không xảy ra tình trạng.
Doanh nghiệp vận tải rơi vào cảnh thua lỗ.
Phá sản vì làm ăn chân chính.
Để có thể đảm bảo hài hòa lợi ích.
Của nhà nước, người dân và doanh nghiệp.
Thì vấn đề làm lành mạnh thị trường vận tải.
Luôn phải được thực hiện.
Điều đó cũng góp phần bảo đảm an toàn giao thông.
Giảm thiểu ùn tắc giao thông.